các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vụ va chạm khiến hai người ngồi trên xe máy tử vong. Tài xế xe ben đã rời khỏi hiện trường. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan công an điều tra.